Từ ngày 15 tháng 1, Vietjet Air chính thức đưa vào khai thác đường bay thẳng giữa Đà Lạt và thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Trong khi đó, Bamboo Airways đang xúc tiến mở đường bay thẳng từ Hà Nội tới thủ đô Praha, Cộng hòa Séc.
Đường bay mới Đà Lạt Seoul của Vietjet Air được khai thác 4 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Còn theo đại diện của Bamboo Airways, hãng đang đẩy mạnh kế hoạch mở đường bay thẳng giữa Việt Nam và châu Âu.
Trước tiên là kết nối Việt Nam với Cộng hòa Séc ngay trong tháng 3 năm 2020.
Với đường bay thẳng này, thời gian bay dự kiến giữa hai địa điểm sẽ giảm xuống chỉ 11 tiếng 20 phút chiều đi và 10 tiếng 20 phút chiều về.